Theo Đài khí tượng Thủy văn Yên Bái, nhiệt độ tại các khu vực núi cao, nhất là tại hai huyện vùng cao Trạm Tấu và Mù Cang Chải, nhiệt độ xuống 10 độ C, trời rét đậm. Các địa phương đã cấm người dân chăn thả rông gia súc.
Theo dự báo, đợt không khí lạnh sẽ duy trì trong nhiều ngày tới để bảo đảm cho hơn 500.000 con gia súc phát triển tốt trong những ngày không khí lạnh tăng cường.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Yên Bái chỉ đạo các đơn vị chuyên môn của các huyện xã xuống từng thôn bản, hướng dẫn hộ chăn nuôi thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh và đói rét cho gia súc.
Qua kiểm tra đôn đốc hướng dẫn phòng chống đói rét cho trâu bò, các hộ chăn nuôi đã quan tâm che chắn chuồng trại, dự trữ củi, chấu đốt sưởi ấm cho gia súc trong các đợt rét kéo dài, trồng chuẩn bị đầy đủ thức ăn cho gia súc.
Ngoài ra, yêu cầu các xã hoàn tất việc tiêm phòng vaccine phòng bệnh cho đàn gia súc nhằm bảo đảm tăng sức đề kháng, yêu cầu người dân nếu thời tiết rét đậm rét hại kèm theo mưa và nhiệt độ dưới 12 độ C thì tuyệt đối không thả rông gia súc.